Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày mát mẻ bởi gió đông đưa ẩm vào thì từ hôm qua tới giờ.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời đã nắng nóng trở lại.
Tuy nhiên trong đêm nay ở Tây Nguyên nhiệt độ vẫn giao động trong ngưỡng xe lạnh từ 17 đến 20 độ.
Còn ở Nam Bộ trời mát mẻ với mức nhiệt là từ 22 đến 25 độ.
Sang ngày mai do trời ít mây, nắng sớm, cường độ nắng cũng khá mạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ sẽ giao động trong khoảng từ 34 đến 35 độ, trời nắng nóng.
Trong khi ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ nhiệt độ thấp hơn khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Khu vực Tây Nguyên nhiệt độ cũng giao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Thưa quý vị và các bạn, Nam Bộ đang bước vào đợt chiều cường tháng 2.
Hôm nay là đỉnh của đợt chiều cao này, với mức đỉnh chiều tại trạm Phú An trên sông Sài Gòn là 1,50 m.
Khiến cho mực nước trên các sông, rạch khu vực thành phố Hồ Chí Minh hầu hết đang ở mức cao hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Từ 0,18 đến 0,24 mét.
Theo dự báo trong những ngày tới chiều cường sẽ giảm dần.
Mức đỉnh chiều ở trạm Phú An vào sáng ngày mai lúc 7 giờ sáng sẽ đạt mức 1m46, cao trên báo động 3, sau đó sẽ xuống dần.
Với miền Bắc trong đêm nay, dãy ngắp thấp trong đời gió Tây.
Ở trên độ cao 5.000 m sẽ tác động và gây mưa rào rải rác và có nơi có rông ở khu vực Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn.
Và phần phía bắc của tỉnh Quảng Ninh với lượng mưa từ 5 cho đến 10 mm.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tầng thấp biến tính.
Với đặc trưng là gió đông nam ẩm, vì thế trời vẫn nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn.
Sang ngày mai, khu vực Bắc Bộ sẽ có nắng trở lại, nhiệt độ trong ngày mai trên các khu vực vì thế tiếp tục tăng hơn.
Hầu hết giao động trong khoảng là từ 24 đến 26 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu, ở vĩnh Bắc Bộ lại có hiện tượng sương mù vào ban sáng.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km trong sương mù.
Vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều không nơi nào có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, biển êm.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.